Ngày 6 tháng 9, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long.
Đã đến dự lễ khánh thành trường mầm non Tân Hạnh thuộc xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trường mẫu giáo Tân Hạnh gồm 5 phòng học, mỗi phòng đa chức năng và hệ thống sân chơi.
Trên diện tích hơn 650 m hai, tổng kinh phí xây dựng gần 6 tỷ đồng.
Trong đó Quỹ Bảo trợ trẻ em Việt Nam tài trợ 5 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long hỗ trợ vốn đối ứng gần 1 tỷ đồng và mặt bằng xây dựng.
Sau lễ khánh thành, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã trao quà.
Và cùng vui trung thu sớm với các em học sinh trên địa bàn xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam và các nhà tài trợ đã trao 50 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Các nhà hảo tâm tỉnh Vĩnh Long trao tặng 10 xe đạp và 300 phần quà trung thu.
Cho các em học sinh học giỏi có hoàn cảnh khó khăn ở tỉnh Vĩnh Long.